Giá lúa tại đồng bằng sông Cửu Long được thương lái thu mua lúa tươi cắt máy tại ruộng của người nông dân đang tăng nhẹ.
Từ đầu tháng 3 đến nay, giá lúa tăng liên tục từ 200 đến 500 đồng một kg.
Mấy ngày đầu mua lúa IR 50404 giá chỉ còn 4.400 đồng một kg, nhưng đến ngày hôm nay đã tăng lên 4.700 đồng đến 4.800 đồng một kg.
Giống lúa tươi hạt dài Đài Thơm 8 giá 4.900 đến 5.000 đồng một kg.
Nhờ thu hoạch muộn hơn so với các tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long, Hậu Giang và thành phố Cần Thơ, nông dân nơi đây có phần may mắn khi bán lúa có giá cao hơn.